Thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế về việc triển khai kế hoạch thành lập Trung tâm Hồi sức tích cực quốc gia.
Đặt tại cơ sở 2 trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Sáng ngày 7 tháng 9, đoàn công tác của Bệnh viện Bạch Mai đã có buổi làm việc khảo sát.
Để chuẩn bị cơ sở vật chất, sẵn sàng phương án 1.000 giường ICU tại Bệnh viện Bạch Mai cơ sở 2.
Tại buổi kiểm tra, Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai Nguyễn Quang Tuấn đã chỉ đạo.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn ra rất phức tạp.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Y tế về triển khai đề án tăng cường năng lực cấp cứu.
Hồi sức tích cực cho bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 nặng, chuẩn bị hệ thống oxy.
Trung tâm, khí nén, khí hút, bồn chứa oxy và giường bệnh hồi sức tích cực.
Đồng thời, Bệnh viện Bạch Mai cũng được Bộ Y tế giao thành lập Trung tâm Hồi sức tích cực quốc gia.
Đặt tại cơ sở 2 trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Trước đó vào tháng 5 năm 2021, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại tỉnh Hà Nam.
Và một số tỉnh phía Bắc diễn biến phức tạp. Bệnh viện Bạch Mai cơ sở 2 tại Hà Nam.
Đã được trưng dụng thành bệnh viện dã chiến thu dung điều trị các F1 có bệnh lý nền và F0 của Hà Nam.
Để chi viện cho Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam, Bệnh viện Bạch Mai cử trên 500 cán bộ viên chức.
Cùng nhiều máy móc trang thiết bị y tế và vận hành, quản lý trung tâm hồi sức người bệnh covid mười chín.
Tại Bệnh viện Dã chiến số 16 đặt tại quận Mai.
Đồng thời gần 1.000 sinh viên và thầy cô trường Cao đẳng Y tế Bạch Mai.
Cũng được đưa vào tp hcm để hỗ trợ lấy mẫu xét nghiệm và tiêm vaccine cho người dân của toàn thành phố.